Ngày 21 tháng 1, Thành ủy Hải Phòng cho biết, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã có quyết định số 815 QĐ-TU.
Kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Hoàn, thành ủy viên, bí thư huyện ủy An Dương bằng hình thức khiển trách.
Quyết định số 816 QĐ-TU kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thông, Phó Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện An Lão bằng hình thức cách chức Phó Bí thư huyện ủy.
Theo thông báo của Thành ủy Hải Phòng, thời gian qua trong công tác bổ nhiệm và bổ nhiệm lại cán bộ tại địa phương.
Đồng chí Nguyễn Văn Hoàn có một số vi phạm, thực hiện không đúng quy định của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Văn Thông để xảy ra một số sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài nguyên và thi công chức.
Hiện các cơ quan chức năng của thành phố Hải Phòng đang hoàn thiện các bước tiếp theo để xử lý về mặt chính quyền.
Đối với đồng chí Nguyễn Văn Thông và một số cán bộ thuộc Ủy ban nhân dân huyện An Lão.